Thành phố Hà Nội yêu cầu các trường học thuộc khu đô thị, các quận, thị xã, thị trấn khẩn trương triển khai.
Việc thu phí học đường bằng phương thức thanh toán không dùng tiền mặt với thời gian thực hiện là ngày 30 tháng 11 năm 2019.
Các trường cần xây dựng kế hoạch, lộ trình triển khai thực hiện, tổ chức công tác tuyên truyền về chủ trương thu học phí.
Bằng phương thức thanh toán không dùng tiền mặt đến cán bộ giáo viên, nhân viên trong đơn vị.
Đặc biệt đối với cha mẹ học sinh để tạo sự đồng thuận khi triển khai thực hiện.
Các cơ sở giáo dục phải chủ động lựa chọn, phối hợp với các tổ chức tín dụng, tổ chức trung gian thanh toán.
Để triển khai hạ tầng, hoàn thiện quy trình tổ chức thực hiện thu học phí bằng phương thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Các đơn vị lựa chọn phương thức thanh toán, hình thức thanh toán phải tạo điều kiện thuận lợi cho cha mẹ học sinh.
Và tuyên truyền tư vấn đến cha mẹ học sinh.
Các tổ chức tiến dụng, tổ chức trung gian thanh toán phải bảo đảm hạ tầng thanh toán, trang thiết bị, phần mềm.
Cũng như dịch vụ thanh toán thông suốt, an toàn, tiện lợi, có chính sách hỗ trợ.
Ưu đãi về phí dịch vụ rõ ràng, minh bạch và có hiệu quả nhất cho phụ huynh học sinh.